Báo Tuổi Trẻ, Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp cùng Sở Giáo dục Đào tạo và tỉnh đoàn Thanh Hóa tổ chức chương trình tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp 2000.
Các chuyên gia là đại diện lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và nhiều trường đại học lớn đã cung cấp các thông tin mới nhất liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và xét tuyển đại học cao đẳng năm 2000.
Giải tỏa mọi thắc mắc của học sinh và phụ huynh. Các trường học cũng đã giới thiệu những thông tin hấp dẫn nhất về chương trình giảng dạy để có thể thu hút được nhiều hơn sự quan tâm của thí sinh cho kỳ tuyển sinh sắp tới.
Trường Đại học Văn hóa Thể thao Du lịch Thanh Hóa tuyển sinh năm 2018 có một cái đặc điểm mới, tổng số tuyển sinh tất cả các ngành của trường là 17 ngành.
Trong đấy nhà trường chú trọng vào các cái ngành của du lịch, vì du lịch là hướng tới một cái nhà trường tuyển sinh chủ yếu ở đây đó là vừa học đại học.
Mà vừa nghề, vì du lịch là một cái mũi nhọn của Thanh Hóa.
Qua hoạt động tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp năm 2018, các em học sinh đã được tiếp cận những thông tin, hiểu rõ các quy định về kỳ thi trung học phổ thông.
Những kiến thức cần thiết để chuẩn bị lựa chọn ngành nghề đăng ký vào đại học cao đẳng hoặc lựa chọn học nghề.
Chọn công việc tương lai phù hợp với năng lực bản thân và điều kiện gia đình.
Em học lớp chuyên Pháp.
Em thì tiếng Pháp là một ngôn ngữ tuyệt vời, không bao giờ kém cạnh tiếng Anh cả.
Nhưng mà tuy nhiên thì có thể nói là tiếng Pháp thì khiến cho em rất là bối rối trong cái việc chọn ngành nghề, vì nó có một sự hạn chế nhất định.
Nhưng mà nhờ có buổi hướng nghiệp ngày hôm nay thì em cảm thấy tự tin hơn rất nhiều.
Được biết đây là năm thứ 16 liên tiếp, báo Tuổi Trẻ phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức chương trình tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp.
Đây là chương trình phi lợi nhuận xuất phát từ trách nhiệm xã hội.
Và tấm lòng đối với thế hệ trẻ hướng tới sự nghiệp vì lợi ích trăm năm trồng người của nước nhà.